Dịch COVID-19 đang gây ra ảnh hưởng nặng nề đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Nhất là các doanh nghiệp đầu tàu, đóng góp lớn vào ngân sách quốc gia.
Báo cáo của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, trong số 19 doanh nghiệp thuộc đơn vị này.
Có 7 doanh nghiệp không cân đối được thu chi và 5 doanh nghiệp ngành giao thông vận tải.
Cũng trong tình trạng vô cùng khó khăn.
Tổng công ty hàng không Việt Nam Vietnam Airlines là doanh nghiệp chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Trước tác động của dịch COVID-19.
Nếu dịch bệnh kéo dài đến hết quý 4 năm 2020, tổng doanh thu của hãng hàng không quốc gia.
Có thể giảm hơn 72.400 tỷ đồng so với kế hoạch, ước lỗ gần 20.000 tỷ đồng.
Dư nợ vay ngắn hạn của tổng công ty đã lên tới vài nghìn tỷ đồng.
Trong khi nhiều khoản đến hạn thanh toán đang bị tạm dừng.
Nguy cơ các ngân hàng sẽ không tiếp tục cho vay theo yêu cầu của Vietnam Airlines đang hiện hữu.
Ảnh hưởng đến việc duy trì hoạt động kinh doanh của hãng hàng không quốc gia trong thời gian tới.
Một doanh nghiệp khác hoạt động trong lĩnh vực hàng không là Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Cũng giảm hơn 800 tỷ đồng doanh thu và giảm hơn 580 tỷ đồng lợi nhuận trong quý 1 so với cùng kỳ năm trước.
Theo kịch bản lạc quan nhất, tổng công ty đưa ra, nếu thị trường hồi phục trong tháng 7 năm nay.
Thì lợi nhuận cũng giảm 95% so với cùng kỳ.

Tỷ đồng. Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam ước lỗ khoảng 140 tỷ đồng nếu dịch bệnh kéo dài đến hết quý 4 năm 2022.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam trong quý 1 năm 2020 ước lỗ khoảng 100 tỷ đồng do không có khách đi tàu.
Các công ty thành viên phải dừng chạy hàng loạt đoàn tàu trong nước và tàu liên vận quốc tế.
Dự kiến cả năm 2020, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ lỗ khoảng từ 700 đến hơn 900 tỷ đồng tùy thời điểm kết thúc dịch COVID-19.

tổng công ty đường sắt việt nam sẽ lỗ khoảng từ bảy trăm linh đến hơn chín trăm linh tỷ đồng tùy thời điểm kết thúc dịch covid mười chín
Tương tự, hoạt động vận tải biển bị ngưng trệ khiến Tổng công ty Hàng hải Việt Nam Vinalines giảm hơn 620 tỷ đồng doanh thu hợp nhất trong quý 1 năm 2020.
Và nếu dịch kéo dài đến hết quý 4, Vinalines ước lỗ khoảng 76 tỷ đồng.